Ngay sau khi Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.
Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo chuyên đề, thông báo một số nội dung có liên quan đến việc dừng thực hiện dự án này.
Tính đến thời điểm hiện tại, một số việc chính của dự án đã được triển khai.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã hoàn thành và trình Thủ tướng Chính phủ hồ sơ phê duyệt địa điểm.
Và báo cáo nghiên cứu khả thi của dự án nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1.
Báo cáo nghiên cứu khả thi của dự án nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 2 đã được tư vấn quốc tế bổ sung.
Hoàn thiện và nộp cho EVN để thẩm tra.
Hệ thống cấp điện phục vụ thi công nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1 và văn phòng làm việc của ban quản lý dự án hiện đang trong giai đoạn xây dựng, hoàn thiện.
Dự án di dân tái định cư của các dự án nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận do Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận làm chủ đầu tư.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong tháng 6 năm 2015.
EVN đã cử 31 sinh viên.
Đi học các chuyên ngành liên quan đến điện hạt nhân ở Liên bang Nga và Pháp.
Cử 33 kỹ sư đi đào tạo cán bộ khung, vận hành nhà máy điện tại Nhật Bản.
Tuy nhiên, dự án này vẫn phải dừng thực hiện với lý do điều kiện kinh tế của nước ta đang khó khăn.
Tại cuộc họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Lý do dừng dự án đã được xem xét, cân nhắc kỹ lưỡng trên cơ sở điều kiện kinh tế của Việt Nam hiện nay.

Dừng thực hiện hai cái dự án này là hoàn toàn do vấn đề về kinh tế.
Với cái mục tiêu ấy là chúng ta chọn các dự án để ưu tiên đầu tư trước.
Đó là các dự án mang tính hạ tầng đồng bộ.
Nó có thể tạo cái sự lan tỏa phát triển kinh tế xã hội cao và toàn diện của cả nước.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc quyết định này sẽ có tác động như thế nào.
Tới an ninh năng lượng quốc gia.
Và các giải pháp thay thế.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết.
Chính phủ sẽ xem xét đầu tư thay thế các nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.
Bằng các nhà máy nhiệt điện than có công nghệ tiên tiến, hiện đại, thân thiện với môi trường.
Giai đoạn đến năm 2000.
Chính phủ sẽ xem xét đầu tư thay thế các nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.
Bằng các nhà máy nhiệt điện than công nghệ tiên tiến, hiện đại.
Thân thiện với môi trường.
Và các nhà máy tua bin khí sử dụng thiên nhiên hóa lỏng nhập khẩu với tổng công suất khoảng 6.000 MW.
Để đủ năng lực đảm bảo sản lượng điện sản xuất tương đương với các nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1 và Ninh Thuận 2.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết.
Việc dừng thực hiện dự án điện hạt nhân Ninh Thuận đã được chính phủ Việt Nam trao đổi với các đối tác Nga, Nhật Bản.
cùng với thời điểm của các nhà máy điện hạt nhân
Quốc hội xin chủ trương dừng thực hiện dự án.
Việc dừng thực hiện dự án này không làm ảnh hưởng đến quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Và quan hệ đối tác sâu rộng với Nhật Bản.
Các đối tác Nga và Nhật Bản đều bày tỏ sự đáng tiếc về việc dừng thực hiện dự án.
Với nhiều kết quả đã đạt được trong hợp tác đầu tư xây dựng các nhà máy điện hạt nhân.
Ninh Thuận 1 và Ninh Thuận 2.
Song về cơ bản, các đối tác Nga và Nhật Bản đều thể hiện quan hệ hữu nghị.
Bày tỏ sự thông cảm, chia sẻ với Việt Nam về quyết định này do điều kiện kinh tế của Việt Nam hiện nay.